Mỗi chương trình được phát sóng là chúng ta lại được trải nghiệm một không gian văn hóa đa dạng, đậm chất vùng miền của các dân tộc.
Đó có thể là cuộc sống nơi dẻo cao của người Mông, là những điệu múa xòe say lòng người của dân tộc Thái.
Mỗi dân tộc một câu chuyện, góp phần làm nên bức tranh đa sắc màu của văn hóa Việt Nam.
Và trong chương trình Sắc màu dân tộc hôm nay, chúng tôi muốn kể cho các bạn nghe câu chuyện về một tộc người mà gần 30 năm trước sinh sống tách biệt nơi đại ngàn.
Nguyễn Văn Thiên, tổ trưởng tổ công tác bản Rào Tre, đồng thời cũng là một trong những người đầu tiên đến với bản làng người Chứt, dạy cho họ cách ăn, cách mặc, cách làm nương, làm rẫy.
Gần 10 năm gắn bó với đồng bào Chứt, hơn ai hết, anh hiểu sâu sắc cuộc sống với những phong tục tập quán của bà con nơi đây.

cái đàn này thường sẽ sử dụng vào dịp nào hay là những lúc rỗi rãi thì người ta sẽ đem ra để đánh ạ

thì cách làm nó có khó không

Cái đàn này thì nguyên liệu chính của nó là chỉ có dây cước và cái ống nứa.
Thì nhìn là rất đơn giản thế này.
Nhưng mà làm cũng phải đòi hỏi những người nghệ nhân là biết chơi đàn mới làm được.
Nhưng còn bình thường như ta là không làm là độ căng của dây cước này phải đến độ chuẩn.
Lúc nào nó phát âm thanh nó mới chuẩn được.
Lắng nghe tiếng đàn Cherubon cất lên, lúc da diết, lúc u buồn.
Ta thấy như có cả tâm hồn, nỗi lòng của người Chứt gửi gắm trong đó.
Chỉ có một giai điệu lặp đi lặp lại.
Nhưng tiếng đàn vẫn khiến người nghe chìm đắm trong những cung bậc cảm xúc.
Với chị Hồ Thị Lĩnh, con gái bà Hồ Thị Sen, Cherubon không đơn thuần chỉ là cây đàn truyền thống của người Chứt.
Mà nó còn là cây đàn xe duyên cho chị gặp người chồng của mình.
Cả hai đã yêu nhau, phải lòng nhau qua tiếng đàn.
Chồng của tôi là người Thanh Hóa, tôi thì sống nơi con khe con suối.
Khi xưa là gặp nhau ở trên rừng.
Ông nghe được tiếng đàn pi của tôi, còn tôi lại nghe được tiếng đàn môi của ông.
Vậy là thích nhau, tìm hiểu nhau để thành vợ chồng và xây dựng gia đình.
Những người biết chơi đàn cherubon như bà Sen, chị Lĩnh không còn nhiều.
Và người biết làm đàn lại càng ít.
Vậy nên những lúc rỗi rãi, chị Lĩnh lại tranh thủ làm những chiếc đàn cherubon.
Để bất kỳ ai muốn học thì đều có đàn để đánh.
Trước đây chị học làm đàn, đánh đàn từ mẹ.
Và thậm chí bà Sen cũng được mẹ.
Truyền cho những nốt đàn.
Cứ như vậy.
Thế hệ này nối tiếp thế hệ khác.
Dù đi ra từ cuộc sống hoang sơ giữa rừng.
Nhưng những người phụ nữ như bà Sen, chị Lĩnh vẫn lưu giữ tiếng đàn Cherubon đặc trưng của dân tộc.
Đêm đêm, bên bếp lửa, khi mọi công việc đã hoàn thành.
Với cốc nước chè xanh, những người dân tộc Chứt lại cùng nhau quây quần trò chuyện.
Lúc này tiếng đàn môi cất lên bên cạnh tiếng đàn cherubon nghe thật trầm lắng.
Có lẽ đó là tiếng vang vọng của núi rừng.
Là âm thanh của sông suối.
Và cũng là tiếng gọi cội nguồn của những con người gắn bó cả đời với rừng núi.
Mỗi một ngày qua đi trên bản rào tre của người Chứt.
Ta đều thấy đồng bào nơi đây đang dần cố gắng để có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Họ xây nhà, dựng cửa và lập gia đình để tạo dựng cuộc sống an cư lạc nghiệp.
vậy nên chúng ta sẽ cố gắng để có một cuộc sống tốt đẹp hơn
Khi bắt gặp một lễ ăn hỏi của đồng bào nơi đây.
Rất may hôm nay là em lại gặp một đoàn người đang.
Đi ăn lễ ăn hỏi của người đồng bào dân tộc Chứt hỏi vợ đấy.
Mình có thể tham gia vào lễ ăn hỏi được không hả anh?
Người Chứt là họ rất là quý khách.
Rất hiếu khách.
nhất là trong lễ ăn hỏi
Các ngày lễ.
Chào mọi người.
Hôm nay là tổ chức lễ ăn hỏi cho chú Hồ Hương phải không?
Thế thì cho chú Thiên với cô Nhung cùng tham gia vào lễ ăn hỏi với nhá.
Nhiệt hoan nghênh.
Con trai là to lên là phải kiếm vợ.
Mà vợ to lên là phải kiếm chồng. Dạ.
Đây là lần đầu tiên mà bọn cháu được.
Chứng kiến một cái lễ ăn hỏi của người Chứt.
Cho nên là cháu rất là háo hức có thể là được tham gia cùng với gia đình.
Hòa cùng vào đoàn ăn hỏi của nhà trai.
Chúng tôi đi tới nhà cô gái.
Và được mời vào dự buổi lễ ăn hỏi rất giản dị.
Nhưng ấm cúng của đồng bào Chứt.
Lễ vật nhà trai mang qua cũng đơn giản.
Chỉ là chai rượu.
Đĩa trầu cau.
Và bó chè xanh.
Tuy nhiên tất cả đều mang ý nghĩa đặc biệt.
Đồng bào dân tộc Chứt là họ tùy theo điều kiện.
Kinh tế thực tế của gia đình.
Điều kiện phù hợp.
Thì họ mới tổ chức.
Các cái lễ vật.
Cần thiết để làm lễ cưới.
Có cặp vợ chồng sinh con rất lớn rồi.
Lúc đó họ mới.
Nuôi được lợn.
Mút nước ga.
Với các cái lễ vật khác họ mới tổ chức đám cưới.
Thì đó là một cái phong tục của bà con.
Nhưng mà em thấy là.
Ở người Chứt thì là.
Người chàng trai thì lại đến ở rể nhà cô gái.
Thì có khi nào là người dân tộc Chứt hơi thiên hướng về xu hướng gọi là mẫu hệ không ạ?
Tất cả cái việc hôn nhân thì đầu tiên là mọi khởi nguồn là phải.
Cùng nó nghiêng về bên con gái.
Mọi cái việc mà gánh vác gia đình.
Thì tất nhiên là người con trai còn còn gánh vác, nhưng mà.
Về mặt tinh thần.
Là hầu như là người bên thiên về người con gái rất nhiều.
Bởi vì là về ở sinh sống cùng gia đình bên con gái, tất cả sinh hoạt mọi việc.
Như thế. Rồi.
Đến lúc sinh con, lúc đó mới tách ra khỏi cái nhà của.
Của bên bố mẹ vợ.
Sau khi cuộc nói chuyện giữa hai gia đình kết thúc.
Chàng trai và cô gái.
Sẽ cùng bê lễ vật đặt lên ban thờ.
Họ thắp một nén nhang.
Báo cáo với tổ tiên về việc thành gia lập thất.
Và cũng là để tổ tiên chứng giám cho lòng thành.
Và phù hộ cho họ một cuộc sống tốt đẹp.
Của người Chứt.
Đó là sau lễ ăn hỏi như hôm nay.
Chàng trai sẽ chuyển về nhà gái sinh sống.
Và họ thường tổ chức lễ cưới tới hai lần.
Khi điều kiện kinh tế gia đình đã đầy đủ.
Tôi và chồng tôi đã tìm hiểu nhau được hơn một năm rồi.
Và phong tục của người Chứt chúng tôi.
Là chỉ cần sau khi diễn ra lễ ăn hỏi như thế này.
Thì người chồng có thể đến nhà người con gái để ở.
Chúng tôi dự định sau vài năm nữa.
Khi điều kiện kinh tế gia đình tốt hơn.
Chúng tôi sẽ tổ chức lễ cưới.
Lễ cưới thường diễn ra hai lần.
Lần thứ nhất để báo cáo với tổ tiên là cô gái đã kết hôn.
Còn lần cưới thứ hai là khi chúng tôi xây nhà và tách ra ở riêng.
Cũng như những dân tộc khác.
Các chàng trai cô gái người Chứt tự do tìm hiểu yêu thương nhau.
Tuy nhiên, để biết cô gái có đồng ý kết hôn với mình hay không.
Thì chàng trai phải tự tay chuẩn bị một bó củi lớn.
Cột chặt lại.
Sau đó đến buổi tối.
Thì mang tới nhà cô gái để ở trước cửa nhà.
Nếu đồng ý.
Cô gái và mẹ sẽ ra mang củi vào nhà để dùng.
Còn nếu không chấp nhận tình cảm đó.
Thì cô gái cứ để bó củi bên ngoài nhà.
Mà không lấy vào.
Có lẽ đây là một trong những phong tục khá độc đáo của người Chứt.
Và dường như nó gắn với tư duy của những người đã từng một thời sống ở trong rừng.
Rất quan trọng việc lấy củi sửa ấm và xua đuổi thú dữ.
Rời khỏi lễ ăn hỏi.
Chúng tôi lại có dịp ghé qua điểm trường mầm non.
Nơi các cháu dân tộc Chứt đang ngày ngày học tập.
Đây là cái điểm trường mầm non Hưng Liên, cái điểm trường duy nhất.
Các cháu dân tộc Chứt.
Học hành ở đây.
Đây là có hai cô giáo.
Trách để dạy tất cả các cháu của dân tộc Chứt.
Chào cô giáo.
Chào các cháu.
Đây là những cái dụng cụ của bà con dân tộc Chứt dùng để trong cái lao động sản xuất.
Và trong các cái săn bắt hái lượm trong rừng ngày xưa.
Các dụng cụ này là hầu hết là.
Được bà con lưu truyền để lại.
Để đây là các cô dùng để dạy cho các cháu.
Của thế hệ mai sau này hiểu được.
Các cái đồ dùng.
Của bà con dân tộc Chứt hàng ngày.
Để nhằm bảo tồn lại các cái nét văn hóa.
Của bà con dân tộc Kinh để cho các cháu hiểu được.
Cha của ông các cái thế hệ trước của bà con dân tộc Chứt là dùng các cái dụng cụ này để sinh hoạt trong.

trong video tiếp theo hãy subscribe cho kênh la la school để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thưa quý vị và các bạn.
Tạm biệt bản Giao Tre với đồng bào dân tộc Chất.
Chúng ta hãy cùng đến với Trung tâm Phát triển Hương Bình ở huyện Hương Khê.
Hà Tĩnh, nơi đã tái hiện thành công và sinh động cuộc sống, phương thức lao động sản xuất, sinh hoạt của người nông dân ở các tỉnh vùng Bắc Trung Bộ thời xưa.
Và cũng là nơi mà có một người nghệ nhân đã hết lòng mang từng câu dân ca ví dặm, thổi hồn lên mỗi hiện vật được lưu giữ nơi đây.
Đến Trung tâm Phát triển Hương Bình, một bảo tàng sống động với những hiện vật về cuộc sống lao động sản xuất của người miền Trung suốt những thế kỷ qua, hòa lẫn đâu đó trong không gian của một buổi chiều tĩnh mịch là những câu ví dặm Nghệ Tĩnh thiết tha, nghĩa tình. Những câu hát được.

hà tĩnh nơi đã tái hiện thành công và sinh động cuộc sống phương thức lao động sản xuất sinh hoạt của người nông dân ở các tỉnh vùng bắc trung bộ thời xưa

Nhưng tất cả tạo nên một tổng thể để thấy người Nghệ Tĩnh đã sống, đã sinh hoạt với những nét văn hóa riêng biệt ra sao.
nhưng tất cả tạo nên một tổng thể để thấy người nghệ tính đã sống đã sinh hoạt với những nét văn hóa riêng biệt ra sao
Có một sự kết hợp rất độc đáo và sáng tạo khi anh gắn từng câu ví dặm với những hiện vật để giới thiệu cho khách tham quan.
Ví dặm sinh ra từ đời sống lao động sản xuất.
Và một lần nữa, qua nghệ nhân Nguyễn Tiến Khởi, ví dặm được trở về đúng với vị trí của mình để giúp những hiện vật của cha ông xưa lột tả hết những ý nghĩa sâu xa, thầm kín.
Có lẽ vì thế mà những người khách khi đến đây.
Họ không chỉ được sống trong không gian của một thời xưa cũ để tìm hiểu và để nhớ về một thời đã xa.
Mà còn được sống trong cả những câu ví dặm mộc mạc quê nhà.